Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có văn bản chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh này.
Kiểm tra việc các cơ quan báo chí phản ánh về nhà máy chế biến cao su Phúc Đặng Gia.
Tại xã Ea Ba, huyện Sông Hình gây ô nhiễm môi trường không khí, khiến cho người dân bức xúc.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, trước ngày 5 tháng 9 tới, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân huyện Sông Hình và các đơn vị liên quan phải hoàn tất kiểm tra.
Xác minh làm rõ nội dung phản ánh và thông tin cho báo chí.
đồng thời báo cáo kết quả cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh thời gian qua, cuộc sống của hàng chục hộ dân.
Ở xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh bị đảo lộn do mùi hôi thối từ nhà máy chế biến cao su Phúc Đặng Gia gây ra.
Trong khi đó, quản lý nhà máy này lại cho rằng đã chế biến cao su thì phải có mùi.
Còn theo người dân, nhà máy đã tạo điều kiện thu mua sản phẩm cho bà con.
Nhưng phải được bố trí ở xa khu dân cư và bảo đảm môi trường.